Khán giả, tôi là Mộc Miên của kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Tất cả diễn biến dịch Covid-19 ngày hôm nay sẽ được chúng tôi cập nhật đầy đủ ngắn gọn trong nội dung bản tin ngay sau đây. Hà Nam nóng và rất nóng với những diễn biến dịch COVID-19 khó lường.
Hà Nội có thêm 4 ca mắc mới.
Hy hữu, Hồ Chí Minh có hơn 1.300 hộ dân không nhận hỗ trợ.
Thảo Cầm Viên Sài Gòn kêu cứu vì không đủ tiền cho thú ăn.
Hà Nội đề xuất giảm 50% học phí cho học sinh.
Số ca COVID-19 nặng ở thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục giảm mạnh.
Trong buổi họp báo định kỳ chiều ngày 23.

Phó trưởng ban chỉ huy phòng chống dịch covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh thông tin về tình hình dịch bệnh.
Trên địa bàn.
Tính đến 18 h ngày 22 tháng 9, thành phố ghi nhận
ba trăm năm mươi bốn một trăm chín mươi ba trường hợp mắc bệnh
Được Bộ Y tế công bố.
Đang điều trị cho 40.973 người.
Ông Hải nhấn mạnh.
Bệnh nhân nặng đang thở máy ngày càng giảm.
Đó là một tín hiệu lạc quan.
Từ đầu dịch đến nay, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận.
Số mẫu xét nghiệm kỷ lục trong một ngày.
Từ 18 h ngày 21 tháng 9 đến 18 h ngày 2 tháng 9.
Thành phố Hồ Chí Minh đã lấy
1.999 mẫu xét nghiệm.

Và 4.982 mẫu gộp.
Số mẫu làm xét nghiệm nhanh kháng nguyên là 700.
Thành phố Hồ Chí Minh đang có những dấu hiệu tích cực.
Sau những ngày xét nghiệm diện rộng đầu tiên.
Tỷ lệ phát hiện ca dương tính.
Ở vùng xanh là 0,1%, vùng cận xanh là 0,3.
Vùng vàng là 0,3.
Vùng cam là 0,5.
Và vùng đỏ là 0,7.
Về truy vết quản lý F1.
Bác sĩ Nguyễn Hồng Tâm.
Phó giám đốc điều hành Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh.
Thành phố Hồ Chí Minh, CDC Hồ Chí Minh.
Cho biết thành phố vẫn duy trì.
Song ít hơn trước.
F1 hầu như ở nhà cùng với F0.
Nên được quản lý song song với f.
Ngoài ra, ở vùng xanh, số ca nhiễm giảm mạnh.
Việc đi lại thoáng hơn.
Nên khâu truy vết F1 sẽ được tăng cường và cách ly như trước đây.
Hiện F1 đang được cách ly tập trung.
Là 1.600 người và cách ly tại nhà là.
chiều ngày hai mươi chín ba
Cuộc họp báo thông tin về tình hình phòng chống COVID-19 tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai.
Chánh văn phòng Sở Y tế Tp Hcm cho biết.
Dự kiến các bệnh viện.
Trung tâm vùng xanh như quận 7, Cần Giờ, Củ Chi.
Sẽ ngừng tiếp nhận bệnh nhân covid mười chín.
Theo đó, các bệnh viện, trung tâm y tế này dự kiến sẽ sớm được khảo sát.
Chuyển đổi thành điều trị bệnh nhân mắc bệnh thông thường.
Trước mắt, các bệnh viện ngừng tiếp nhận bệnh nhân COVID-19 mới.
Tập trung vào bệnh nhân F0 đang điều trị.
Để các bệnh viện trên địa bàn sớm quay lại trạng thái điều trị như ban đầu.
Bắt đầu từ ngày 23.
Bệnh viện điều trị COVID-19 Củ Chi sẽ không nhận bệnh nhân mới.
Để giải quyết bệnh nhân nặng.
Đáp ứng nhu cầu chuyển đổi.
Sau đó thực hiện ngưng tiếp nhận.
Tại bệnh viện điều trị COVID-19 huyện Cần Giờ.
Đối với người bệnh được phát hiện tại địa phương.
Bệnh viện sẽ bàn giao cho các bệnh viện.
Chuyên điều trị COVID-19 tuyến quận, huyện lân cận.
Bên cạnh đó, Sở Y tế Tp hcm đang tham mưu cho thành phố.
Về việc tái cấu trúc các bệnh viện điều trị COVID-19.
Bao gồm bệnh viện dã chiến, tách đôi.
Hay chuyển công năng để trở về bình thường như trước đây.
Trường Trung học cơ sở Trần Quốc Toản tại thành phố Phủ Lý, Hà Nam.
Ghi nhận có một giáo viên chủ nhiệm và 16 bệnh nhân.
Là bạn học cùng một lớp trong khối 7 nhiễm COVID-19.
Theo CDC Hà Nam, 16 học sinh khối 7 trường Trung học cơ sở Trần Quốc Toản.
Là bạn học cùng lớp, hằng ngày đi học theo lịch.
Có yếu tố dịch tễ cơ bản giống nhau.
Ngành y tế đã tích cực phối hợp với ngành giáo dục.
Và các cơ quan chức năng thần tốc truy vết.
Đưa về nơi điều trị và cách ly tập trung theo quy định.
Liên quan đến các trường hợp này, lực lượng chức năng đã xác định 120 F1.
Hiện đang được quản lý, theo dõi dịch tễ tại nhà.
Ông Nguyễn Đức Toàn, Bí thư Thành ủy Phủ Lý.
Cho biết hiện các cơ quan chức năng đang làm thủ tục.
Để thực hiện cách ly tại nhà theo quy định.
Học sinh nào không đủ điều kiện cách ly tại nhà thì cách ly tại trường.
Gia đình nào có nhu cầu thì cho phép cách ly tại khách sạn.
Hiện thành phố Phủ Lý đang tiếp tục chỉ đạo truy vết.
Điều tra dịch tễ các trường hợp và triển khai biện pháp phòng.
Chống dịch tại các cơ sở giáo dục.
Số học sinh mắc COVID-19 trên được đưa về.
Bệnh viện Lao và Bệnh viện Phổi tỉnh điều trị.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã có quyết định mới.
Về việc giãn cách xã hội tại thành phố Phủ Lý.
Để phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, chỉ 12 xã phường thay vì toàn bộ thành phố.
Áp dụng chỉ thị 16.
Trong đêm 23 và sáng ngày hôm nay, ngày 24 tháng 9.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Hà Nam.
Đã thực hiện xét nghiệm sàng lọc.
Bằng phương pháp real time PCR.
Tiếp tục phát hiện thêm 8 trường hợp dương tính.
Với virus sars cov hai.
Trong đó 7 ca mắc có địa chỉ ở thành phố Phủ Lý.
Và một ca ở huyện Thanh Liêm.
như vậy kể từ ca bệnh số sáu trăm tám mươi bảy nghìn bốn trăm bảy mươi
Được phát hiện vào chiều ngày 19 tháng 9.
Đến thời điểm này, Hà Nam đã ghi nhận.
64 trường hợp có kết quả dương tính.
Với virus sars cov hai.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã ban hành quyết định số.
Thay thế quyết định 1690 QĐ-UBND.
Về việc áp dụng các biện pháp.
Giãn cách xã hội để phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn thành phố Phủ Lý.
Theo đó, phạm vi áp dụng các biện pháp.
Giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Gồm một phần các xã phường Châu Sơn, Lê Hồng Phong.
Thanh Châu, Thanh Tuyền, Liêm Chính.
Trần Hưng Đạo, Hai Bà Trưng, Minh Khai.
Lương Khánh Thiện, Quang Trung, Phù Vân.
Thời gian giãn cách xã hội là 14 ngày.
Bắt đầu từ giờ ngày 24 tháng 9 năm 2021.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam.
Đã ban hành quyết định số 1690 QĐ-UBND.
Về việc áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội.
Trên phạm vi toàn bộ thành phố Phủ Lý.
Là 14 ngày, bắt đầu từ 18 h ngày 23 tháng 9 năm 2021.
Theo tinh thần chỉ thị số 16.
Trưa nay, 24 tháng 9, Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Tính từ 6 giờ đến 12 giờ.
Trên địa bàn thành phố ghi nhận 4 ca mắc mới.
Cụ thể, Long Biên 2 ca, Thanh Xuân 1 ca, Hai Bà Trưng 1 ca.
Trong đó 3 ca thuộc chùm F1 của các trường hợp sàng lọc ho sốt.
Và một ca thuộc chùm.
Sàng lọc ho sốt.
Bệnh nhân thuộc chùm sàng lọc ho sốt là anh LTT.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi ba
73, trú tại 21 Trần Nhân Tông, Nguyễn Du, Hai Bà Trưng.
Bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm.
vào ngày hai mươi ba tháng chín và ngày hai mươi bốn tháng chín
Cho kết quả dương tính với SARS-CoV.
Ba bệnh nhân thuộc chùm F1.
Một của các trường hợp sàng lọc ho sốt.
Gồm chị NTHP.
Sinh năm 1958.
Tại ngõ 328 Nguyễn Trãi, Thanh Xuân Trung, Hà Nội.
Bệnh nhân đã được chuyển cách ly tập trung.
Theo kế hoạch giãn cách từ ngày 1 tháng 9.
Ngày 23 tháng 9, bệnh nhân xuất hiện.
Một số triệu chứng, được lấy mẫu xét nghiệm.
Và cho kết quả dương tính.
Hai bệnh nhân còn lại là chị PTC.
sinh năm 1989 và bé trai.
TKM sinh năm 2000.
Cả hai bệnh nhân đều trú tại.
29/22 tổ 4 Kim Quan.
Việt Hưng, Long Biên và đều là F1.
Của bệnh nhân TVN.
Được xét nghiệm lần 1 âm tính và chuyển cách ly.
Tập trung từ ngày 20 tháng 9.
Ngày 23 tháng 9, bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm.
Và cho kết quả dương tính.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư.
Từ ngày 29 tháng 4 đến nay.
Có 3.959 ca.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng.
Là 1.600 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly là 2.359 ca.
Trước tình hình dịch COVID-19.
Vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Tại thành phố Hà Nội.
Ảnh hưởng không nhỏ đến kinh tế và đời sống của người dân.
Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân thành phố.
Đã thống nhất ban hành chính sách.
Hỗ trợ học phí cho trẻ em mầm non.
Và học sinh phổ thông.
năm học hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Để phần nào giảm bớt gánh nặng tài chính.
Của phụ huynh, học sinh trong đại dịch Covid.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Trần Thế Cương thông tin.
Hà Nội sẽ chi ngân sách gần 9 tỷ đồng.
Để hỗ trợ 50% mức học phí hàng tháng.
Cho bậc mầm non và trung học phổ thông.
Trong năm học mới.
Mức hỗ trợ này sẽ được áp dụng đối với các trường công lập.
Tại Hà Nội chưa tự bảo đảm chi phí thường xuyên.
Tương ứng với hình thức học thực tế.
Theo từng vùng, từng cấp học.
Sau khi đã thực hiện chính sách giảm học phí.
Theo quy định tại Nghị định số 81.
Và các văn bản quy định khác liên quan.
Về thời gian hỗ trợ.
Theo thời gian học sinh học thực tế.
Bao gồm thời gian học theo hình thức trực tiếp, trực tuyến.
Tối đa không quá 9 tháng.
Nguồn kinh phí hỗ trợ là từ ngân sách thành phố cấp năm 2019.
cấp năm hai nghìn hai mươi một
Và từ nguồn dự phòng ngân sách thành phố năm 2021.
Sáng 24 tháng 9, cảnh sát giao thông.
Và các lực lượng phối hợp tiếp tục tăng cường kiểm soát chặt người.
Phương tiện ra vào thành phố tại 22.
Chốt kiểm soát tại cửa ngõ thủ đô.
Chỉ có những trường hợp đáp ứng được các điều kiện.
theo công văn hướng dẫn hai nghìn bốn trăm ba mươi bốn ngày hai mươi chín tháng bảy
Của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội mới được phép đi lại.
Liên quan đến các công tác kiểm soát phòng.
Chống dịch COVID-19 tại các cửa ngõ ra vào thủ đô.
Trong những ngày qua, đánh giá của phòng cho thấy.
Lưu lượng người và phương tiện ra vào thành phố.
Đang gia tăng, nhất là khi Ủy ban nhân dân.
thành phố hà nội áp dụng chỉ thị mười năm
Liên quan đến công tác kiểm soát phòng.
Chống dịch COVID-19 tại các cửa ngõ ra vào thủ đô.
Trong những ngày qua, đánh giá của phòng cho thấy.
Lưu lượng người và phương tiện ra vào thành phố.
Đang gia tăng, nhất là khi Ủy ban nhân dân.
thành phố hà nội áp dụng chỉ thị mười bốn
Nhiều trường hợp người dân ra vào thành phố.
Tại các chốt kiểm soát này do không đáp ứng đủ yêu cầu.
Theo công văn 2434 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
nên lực lượng kiểm soát buộc phải yêu cầu
Lái xe quay đầu trở về nơi xuất phát.
Cũng như theo phòng cảnh sát giao thông.
Hiện nay nhiều người dân đang không hiểu rõ.
hoặc nhầm lẫn về việc đi lại trong thành phố
Với các tuyến cửa ngõ ra vào thành phố như nhau.
Đối với việc đi lại trong thành phố.
hiện ủy ban nhân dân thành phố hà nội áp dụng chỉ thị mười năm
Theo Thủ tướng Chính phủ, trừ những điểm.
Khu vực đang có ca nhiễm COVID-19.
Áp dụng ở những mức cao hơn công tác phòng chống dịch và đi lại.
Tuy nhiên, nhằm bảo vệ thành quả chống dịch.
Cũng như phòng chống dịch COVID-19 không xâm nhập vào thủ đô.
Tránh lây lan dịch bệnh ra các tỉnh thành khác.
Từ việc di chuyển không an toàn của người dân.
công tác kiểm soát người và phương tiện tại hai mươi hai chút kiểm soát này
Đã được tăng cường chặt chẽ như trước khi thành phố nới lỏng giãn cách.
Để có thể di chuyển thuận lợi.
phòng cảnh sát giao thông cũng khuyến cáo người dân
Cần chủ động chuẩn bị kỹ những giấy tờ có liên quan.
Khai báo y tế, lịch trình để tránh việc di chuyển.
Ra các cửa ngõ gây ùn ứ, mất thời gian.
Công sức khi kiểm tra, quét mã QR code.
Mới đây, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Linh Trung.
Thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Trần Quốc Hưng, trên địa bàn phường có một.
376 người không nhận gói hỗ trợ an sinh.
Gói hỗ trợ lần ba.
Dành cho những người bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Với mức hỗ trợ 1 triệu đồng trên một người.
Theo ông Trần Quốc Hưng, qua thống kê.
Và lập danh sách trên địa bàn phường.
Có gần 52 người đủ điều kiện.
Nhận gói hỗ trợ đợt 3 của tp hcm.
1 triệu đồng trên một người.
Nhiều người cho biết từ đầu mùa dịch đến nay.
Họ đã được các địa phương và các cấp.
Hỗ trợ rất nhiều từ nhu yếu phẩm.
Gói hỗ trợ đợt 1, đợt 2.
Cũng như các khoản trợ cấp khi có việc cần.
Vì vậy lần này họ xin nhường lại.
Khoản tiền hỗ trợ đó để địa phương.
Trao cho những người có hoàn cảnh khó khăn hơn.
Đây cũng là tấm lòng của người dân.
Khi san sẻ khó khăn với địa phương.
Rất đáng quý, ông Trần Quốc Hưng cho biết.
Trước đó, phường Linh Trung cũng đã ghi nhận.
Nhiều trường hợp từ chối nhận gói hỗ trợ đợt 1, đợt 2.
Để sử dụng khoản tiền đó.
Thật ý nghĩa, Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Phường Linh Trung Trần Quốc Hưng cho biết.
Phường sẽ tiếp tục giả soát, lập danh sách.
Các đối tượng khó khăn trên địa bàn.
Để hỗ trợ. Ngoài ra, phường Linh Trung cũng tích cực.
Vận động các mạnh thường quân hỗ trợ.
Nhu yếu phẩm để chăm lo cho người dân.
Trước nghĩa cử cao đẹp này, đại diện công an.
Thành phố Thủ Đức và Ủy ban nhân dân phường Linh Trung.
Đã trao tặng giấy khen cho người dân.
Vì đã tự nguyện nhường phần hỗ trợ.
Của gia đình mình cho người khó khăn hơn.
Do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Thảo Cầm Viên tp hcm đã đóng cửa.
Từ tháng 5 đến nay nên không có nguồn thu.
Trong khi đó, theo đơn vị quản lý.
Mỗi tháng Thảo Cầm Viên Sài Gòn phải chi khoảng 3.
Tỷ đồng để chăm sóc động thực vật.
Đại diện Thảo Cầm viên Sài Gòn cũng cho biết thêm.
Dù đã thực hiện các biện pháp tiết kiệm.
Và giảm các khoản chi phí để duy trì.
Hoạt động thường xuyên, tối thiểu.
Trong giai đoạn bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Từ đầu năm 2020 đến nay.
Nhưng theo dự toán, từ tháng 7.
Đến tháng 12 năm 2021.
Chi phí chăm sóc động thực vật.
Của đơn vị này cũng phải cần đến 45.

Do đó, Thảo Cầm Viên đã đề xuất được hỗ trợ hơn 30 tỷ đồng.
Để thực hiện chăm sóc nuôi dưỡng động thực vật.
Và duy tu bảo quản công viên cây xanh.
Đến hết năm 2021.
Cụ thể số tiền trên sẽ chi vào.
Mua thức ăn cho động vật, thuốc thú y.
Thuốc bảo vệ thực vật, công cụ dụng cụ.
Vật tư sửa chữa, chi phí điện nước.
Chi phí dịch vụ mua ngoài, tiền lương.
Của công nhân viên gồm 256 người.
Vào các khoản bảo hiểm.
Trước lời kêu gọi của Thảo Cầm Viên Sài Gòn.
Nhiều cư dân mạng trong đó có cả các nghệ sĩ.
Cũng đã hưởng ứng chung tay giải cứu, hỗ trợ.
Quận 7 là một trong bốn quận huyện.
Đã khống chế dịch covid mười chín thành công.
Và Ủy ban nhân dân quận đã quyết định mở cửa.
Hai công viên đều thuộc khuôn viên khu đô thị Phú Mỹ Hưng.
Để thí điểm thực hiện bình thường mới.
Dần khôi phục sản xuất và sinh hoạt của người dân.
Bà Nguyễn Thị Bé Ngoan.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận 7 cho biết.
Tỷ lệ F trong mẫu xét nghiệm là 0,9.
Quận đã mở thí điểm hai công viên.
Với khoảng 600 người tập luyện mỗi ngày.
Đây là những bước đi đầu tiên.
Hướng tới việc mở lại 30 công viên vùng xanh.
vào tháng mười năm hai nghìn hai mươi một
Yêu cầu để người dân có thể tập thể dục.
Đó là người dân phải sống ở vùng xanh.
Tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Hoặc F đã khỏi bệnh.
Mỗi người dân vào công viên tập thể dục.
Đều phải quét mã trên app.
Điểm tập luyện thể dục thể thao xanh.
Để lưu thông tin.
hai mươi nhân viên đã được tập huấn
Để hướng dẫn mọi người vào tập thể dục.
Và thực hiện khai báo y tế.
Ngày hôm nay của chúng tôi, quý vị và các bạn hãy nhớ thực hiện khuyến cáo.
5K của Bộ Y tế và đăng ký xem.
bình an trong đại dịch
Người đồng hành thực sự với lực lượng tuyến đầu trên mặt trận thông tin. Hẹn gặp lại quý vị trong các bản tin tiếp theo. Chúc.